bảy phiếu xác nhận đã điều trị covid mười chín của các bệnh viện giả chiến
Đã điều trị COVID-19 của các bệnh viện dã chiến. Đối chiếu với quy định của các văn bản luật thì 7 loại giấy tờ nêu trên.
Chưa được quy định trong luật bảo hiểm xã hội, luật khám bệnh, chữa bệnh.
Và các văn bản luật có liên quan khác.
Vì vậy, Bộ Y tế chưa có cơ sở pháp lý để đưa vào hướng dẫn.
Trong dự thảo thông tư sửa đổi bổ sung thông tư số 56/2017 tt bit.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 đang diễn ra phức tạp ở nhiều tỉnh thành phố.
Bộ Y tế xin chỉ đạo của Thủ trưởng giao Bộ Y tế được phép công nhận 7 loại giấy tờ nêu trên.
Có giá trị như giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội để bảo hiểm xã hội.
Căn cứ làm hồ sơ hưởng chế độ ốm đau đối với người lao động bị mắc covid mười chín.
Đề xuất trên được xem là sẽ hạn chế tối đa tình trạng quá tải cho các trạm y tế xã phường.
Đồng thời giảm lây nhiễm cho quá trình F đi lại xin giấy chứng nhận.
Trên thực tế, những ngày qua, người dân Đà Nẵng xếp hàng dài, chen lấn xin giấy xác nhận F0.
Từng mắc covid mười chín để hưởng bảo hiểm xã hội.
Nhiều trạm y tế lưu động rơi vào tình trạng quá tải, phải điều thêm nhân viên hỗ trợ.
Mới đây, tại trạm y tế lưu động trên đường Âu Cơ thuộc phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng. Ngay từ đầu giờ sáng đến trưa, hàng trăm người dân tụ tập xếp hàng.
chen lấn để nộp thủ tục xin giấy xác nhận F từng mắc covid mười chín.
Đa phần những người xếp hàng xin giấy xác nhận F đều là công nhân đang làm việc.
Tại khu công nghiệp Hòa Khánh.
Đã có nhiều trường hợp chờ vài tiếng đồng hồ, khổ sở để được xét nghiệm.
Và xin giấy xác nhận đã hoàn thành covid mười chín.
Theo các công nhân, theo quy định của công ty, khi nghỉ việc điều trị covid mười chín.
Phải được chứng minh bằng giấy xác nhận của trạm y tế địa phương.
Bên cạnh đó, một số người xin giấy xác nhận F để làm thủ tục hưởng bảo hiểm xã hội.
Bác sĩ Nguyễn Thị Sang thuộc trạm y tế lưu động cho biết.
Mặc dù nhân viên y tế đã được tăng cường thêm, nhưng phần lớn người dân.
Đến xin giấy tập trung vào buổi sáng và trưa.
Nên xảy ra tình trạng đông đúc.
Theo bác sĩ Sang, hầu hết mọi người đều cách ly trên 7 ngày.
Có người cách ly đến 14 ngày nên tâm lý nôn nóng muốn được sớm ra ngoài.
Nên họ thường đến trạm vào buổi sáng, khiến cho nhân viên y tế làm việc.
Ở cường độ cao, công việc xử lý không kịp dẫn đến tình trạng quá tải.
Trạm y tế lưu động số 2 trên đường Bầu Mạc 18, quận Liên Chiểu.
Cũng rơi vào tình trạng vỡ trận vì quá đông người dân xếp hàng dài.
Đứng chờ làm thủ tục cấp giấy xác nhận f.
Ông Trần Viết Tiến, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế quận Liên Chiểu cho biết.
Địa bàn quận có 20 trạm y tế lưu động.
Trước tình trạng nhiều F đến xin giấy xác nhận cách ly điều trị tại nhà.
Ngành y tế quận được hỗ trợ 50 sinh viên và phân bổ về các trạm y tế lưu động.
Hy vọng với lực lượng hỗ trợ cùng với diễn biến dịch bệnh.
Có chiều hướng tích cực hơn trong thời gian tới.
Tình trạng quá tải tại các trung tâm y tế Đà Nẵng nói riêng.
Và cả nước nói chung sẽ được cải thiện.
Gần đây, nguy cơ tái nhiễm đang trở thành nỗi lo lắng của nhiều F0 vừa khỏi bệnh.
Chưa kịp vui vì âm tính với COVID-19, nhiều người đã nơm nớp lo tái nhiễm COVID-19.
Khi đọc tin thấy nhiều trường hợp bị nhiễm bệnh lần hai, thậm chí là lần ba.
Vừa qua, nhiều người sau khi khỏi Covid-19 hơn một tháng đã có kết quả dương tính SARS-CoV-2 trở lại.
Kèm theo các triệu chứng, đáng chú ý có trường hợp triệu chứng lần hai còn nặng hơn lần đầu.
Trong cuộc họp mới đây, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Bộ Y tế, nhận định.
Vaccine hiện vẫn đặc biệt hiệu quả trong giảm mức độ nặng, ca tử vong và nhập viện, kể cả với biến chủng Omicron.
Do đó, Bộ Y tế vẫn đặt công tác tiêm chủng lên ưu tiên hàng đầu.
Tuy nhiên, đánh giá khả năng tái nhiễm của biến chủng Omicron.
Ông khuyến cáo người dân phải tuân thủ nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Virus SARS-CoV-2 còn liên tục biến đổi và khi nhận các biến chủng mới như Alpha, Delta, Omicron.
Kể cả trong các biến thể cũng liên tục xuất hiện các biến thể phụ.
Ví dụ biến thể Omicron đã ghi nhận các biến thể phụ BA1, BA2, BA3.
Và các biến thể này có thể né được miễn dịch, gây tái nhiễm.
Do đó, tỷ lệ mắc tại các quần thể cảm nhiễm là rất khó xác định và chưa có tính ổn định.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm.
Nếu người bệnh hiện giờ phát hiện tái nhiễm thì khả năng là mắc chủng Omicron.
Nếu F mắc chủng Delta khỏi bệnh.
Nhiễm lại thì khả năng mắc Omicron, nhưng triệu chứng thường sẽ nhẹ hơn, bác sĩ Khanh nói.
Có thể thấy việc tái nhiễm COVID-19 là có thể xảy ra.
Vậy nên các F khỏi bệnh cũng không nên chủ quan.
Và việc thực hiện nghiêm túc các quy định phòng dịch của Bộ Y tế.
Hạn chế tụ tập đông người và chuẩn bị sẵn sàng các phương án cho trường hợp bị tái nhiễm là vô cùng cần thiết.
Chuyển sang tin tức thế giới đáng chú ý.
Duy trì trạng thái bình thường mới trước đại dịch.
Singapore ghi nhận số ca mắc COVID-19 tăng cao.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp trên thế giới.
CNA đưa tin, Singapore mới đây ghi nhận hơn 13.520 ca mắc COVID-19 mới.
Bao gồm hơn 13.371 trường hợp lây nhiễm trong nước và 149 trường hợp nhập cảnh.
Ngoài ra, Singapore cũng ghi nhận thêm 6 trường hợp tử vong.
Đưa tổng số bệnh nhân tử vong do Covid-19 lên 1.084 ca.
Số liệu thống kê lây nhiễm mới nhất được cập nhật trên trang thông tin của Bộ Y tế Singapore cho thấy.
Hiện có 1.477 bệnh nhân nhập viện và 198 bệnh nhân chuyển nặng cần phải thở oxy.
Bệnh nhân đang được điều trị tích cực tại phòng chăm sóc đặc biệt.
Tăng 7 bệnh nhân so với 47 trường hợp ghi nhận vào hôm Chủ nhật mùng 5 tháng 3.
Theo CNA, hầu hết các ca mắc COVID-19 mới của Singapore là những trường hợp nhẹ.
Kể từ khi bắt đầu bùng nổ đại dịch Covid-19 đến nay.
Singapore đã ghi nhận tổng cộng 846.341 ca mắc.
Tính đến ngày 5 tháng 3, khoảng.
95% dân số Singapore đủ điều kiện để hoàn thành tiêm chủng vaccine theo chương trình tiêm chủng quốc gia.
Và khoảng 69% dân số đã được tiêm mũi tăng cường.
Thưa quý vị, số ca mắc và nhập viện xu hướng gia tăng.
Cùng với số ca nặng tăng theo tỷ lệ thuận tại tp hcm cho thấy.
Diễn biến dịch bệnh vẫn đang có dấu hiệu phức tạp.
Những thông tin mới nhất về số ca mắc mới mỗi ngày.
Cũng như việc hướng dẫn cho F F1 đi làm trở lại.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật cho các bản tin tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.